Dục. Dưới tác động của hormone, tâm lý của trẻ cũng sẽ có nhiều biến động trong giai đoạn dậy thì. Nói một cách đơn giản, dậy thì là giai đoạn trẻ trưởng thành về mặt thể chất và bắt đầu thay đổi về tư duy, cách suy nghĩ và tính cách. Đây là giai đoạn trẻ có nhiều sự thay đổi và đôi khi có các hành vi chống đối cha mẹ. Chính vì vậy, cha mẹ cần phải trang bị những kiến thức hữu ích để cùng con vượt qua giai đoạn này một cách thuận lợi.
Thực tế, nhiều bố mẹ Việt thiếu những kỹ năng cần thiết để thấu hiểu con cái.
Thay vì chia sẻ và lắng nghe thì nhiều phụ huynh vẫn sử dụng các hình thức trách phạt bằng đòn roi, la mắng hay dọa nạt.
Tuy nhiên, ở độ tuổi dậy thì, nhận thức của trẻ đã thay đổi nên những hành vi này vô tình khiến cho trẻ bị tổn thương và cảm thấy không được tôn trọng.
Dần dần, trẻ sẽ hình thành tâm lý khó chịu, uất ức.
Và nảy sinh các hành vi chống đối với cha mẹ.
Có nhiều nguyên nhân và tình huống khác nhau làm nảy sinh mâu thuẫn giữa cha mẹ và con ở độ tuổi này.
Một trong số những lý do phổ biến là do con nhận điểm xấu ở trường, con giao du với một nhóm bạn xấu.
Hay con có những chuyện thầm kín mà cha mẹ chưa hiểu, hoặc là cha mẹ quá nghiêm khắc dẫn đến luôn gây khó dễ cho con.
Điều quan trọng là cả hai phải thực sự trò chuyện để hiểu nhau.
Ở nhiều gia đình, thiếu đi sự giao tiếp có thể gây ra rất nhiều vấn đề giữa cha mẹ và con cái.
Một người mẹ đã vô cùng bối rối khi con gái học lớp 6 không trò chuyện cùng mình.
Chuyện xảy ra khi chị và chồng ly hôn, con gái ở với bố.
Tối nào hai mẹ con cũng gọi video để nói chuyện với nhau.
Tối hôm trước, vừa nhìn thấy con gái với đôi môi sưng, ngay lập tức chị gào thét.
Con lại đánh son rồi phải không?
Mẹ đã bảo bao nhiêu lần rồi, tuổi của con không được đánh son.
Con có biết con đánh son rẻ tiền của bạn bè, môi con bị dị ứng và sưng vều hay không?
Mẹ không thể chấp nhận được con đua đòi như thế.
Nứt mắt ra đã trang điểm, son phấn.
Thế thì học hành kiểu gì?
Mắng con xong, chị tắt bụp điện thoại, không để cô con gái kịp phản ứng gì.
Chỉ biết rằng khi bình tĩnh lại, chị thấy mình hơi quá lời.
Gọi điện để làm hòa với con.
Nhưng con gái nhất định không nghe máy và có nhắn tin lại cho mẹ là con không muốn nói chuyện với mẹ nữa, còn ghét mẹ.
Đã không được ở gần con, giờ lại còn bị con tẩy chay như thế.
Chị biết thời gian tới sẽ không được con gần gũi và chia sẻ mọi chuyện như trước nữa.
Cũng vì một lần không kiềm chế được cảm xúc khi bắt gặp con gái xem clip nhạy cảm trên iPad.
Người bố này đã nổi điên.

Khi con cái ở giai đoạn mà mọi người thường gọi là dở dở ương ương.
Thì có rất nhiều thay đổi về tâm sinh lý với sự nhạy cảm với giới tính, tình dục.
Mà nhận thức của trẻ khi này còn rất non nớt.
Nhưng các em lại rất thích thể nghiệm cái mới, cái lạ và dễ bị lôi kéo lệch lạc.
Vì vậy cha mẹ cũng cần cố gắng để giữ bình tĩnh, tỏ ra cảm thông và thân thiện để trẻ tin tưởng, sẻ chia.
Cha mẹ hãy nói với con về cảm xúc của chính mình khi trẻ làm điều đó.
Đồng thời hãy giúp trẻ.
Hiểu về tác hại của nó đối với chính cuộc sống của chúng.
Theo các chuyên gia về tâm lý, điều cần thiết là cha mẹ hãy chia sẻ với con những thông tin.
Những kiến thức cần thiết, đặc biệt về sức khỏe sinh sản vị thành niên theo nguyên tắc phòng hơn cấm.
Ban đầu đừng phán xét làm trẻ xấu hổ và khiến mối quan hệ giữa cha mẹ và con trở nên căng thẳng.
Hãy bắt đầu câu chuyện bằng mối quan tâm của mình tới vấn đề giới tính nào đó.
Con phản ứng như thế nào và biết mức độ hiểu biết của con đang ở đâu, rồi chúng ta mới định hướng.
Mối quan hệ tốt đẹp giữa cha mẹ và con cái chính là nền tảng quan trọng trong sự giao tiếp này.
Những mâu thuẫn hàng ngày còn xuất phát từ mọi va chạm, nhỏ tới lớn, xảy ra giữa hai thế hệ.
Cần phải tháo gỡ bất hòa trong thời gian sớm nhất để hàn gắn mối quan hệ và xây dựng cho trẻ sự tin tưởng đối với cha mẹ mình.
Có như vậy, con trẻ mới có thể phát triển những tính cách tốt và luôn xem gia đình là chỗ dựa tinh thần vững chắc.
Để tháo gỡ xung đột giữa cha mẹ và con cái tuổi vị thành niên, phụ huynh có thể áp dụng một số giải pháp như sau.
Bố mẹ hãy dành nhiều thời gian để trò chuyện cùng con, hiểu hơn về tâm lý của tuổi mới lớn.
Và đương nhiên, khi trò chuyện, không thể hiện sự áp đặt khiến trẻ không thoải mái và muốn chấm dứt cuộc trò chuyện.
Thay vào đó.
Tạo cho trẻ cảm giác thích thú với cách chia sẻ những câu chuyện và vấn đề mà bố mẹ gặp phải khi ở lứa tuổi ẩm ương của con.
Tiếp đó, cha mẹ hãy thay đổi suy nghĩ cứng nhắc về phương pháp giáo dục và biết cách tiếp thu, điều chỉnh bản thân cha mẹ theo sự phát triển của xã hội.
Điều này sẽ giúp trẻ cảm thấy bố mẹ đang nỗ lực để hiểu mình hơn, bản thân con cũng sẽ học cách để hiểu tâm lý của những người làm cha.
bố mẹ cũng vẫn cần giữ sự nghiêm khắc
Bố mẹ cũng vẫn cần giữ sự nghiêm khắc.
Trong cách giáo dục để con học hành và sinh hoạt có nể nếp.
Và khi con mắc lỗi hoặc đạt kết quả không tốt, nên trò chuyện để tìm hiểu nguyên nhân.
Nếu lỗi là do con, hãy nghiêm khắc chỉ ra những điểm con cần thay đổi và có hình phạt phù hợp.
Tuyệt đối không thể hiện sự nóng giận trước mặt con cái, vì điều này sẽ khiến trẻ không biết cách kiểm soát tiêu cực và thoải mái quá mức với cảm xúc của chính mình.
Hiểu được con cái đang có sự thay đổi rõ rệt về hình thể và sinh lý.
Qua đó hỗ trợ con trong việc lựa chọn trang phục, lựa chọn kiểu tóc phù hợp, hướng dẫn cho con cách giữ vệ sinh cơ thể.
Sự quan tâm đúng mực của cha mẹ sẽ giúp con cái hình thành niềm tin và thêm yêu thương gia đình của mình.
Cha mẹ cũng hãy tâm sự với con để biết con muốn gì, yêu thích điều gì.
Nếu trẻ có nguyện vọng trái ngược với bố mẹ, cần phân tích để trẻ hiểu rõ những khó khăn có thể phải đối mặt.
Và yêu cầu trẻ suy nghĩ kỹ trước khi đưa ra quyết định.
Điều này sẽ giúp trẻ rèn tính trách nhiệm và tập thói quen suy nghĩ kỹ trước khi đưa ra bất cứ một lựa chọn nào.
Cha mẹ cũng có thể liên hệ chặt chẽ với nhà trường để nắm rõ quá trình học tập và các mối quan hệ xung quanh của trẻ.
Nếu cha mẹ thấy rằng trẻ đang gặp phải vấn đề thì cần có cách ứng xử phù hợp để trẻ tin tưởng và lắng nghe ý kiến của cha mẹ.
Trong trường hợp cần thiết, cha mẹ và con cái hãy cùng tham vấn tâm lý để giải quyết khúc mắc trong gia đình.
Tránh tình trạng xung đột kéo dài khiến cho mối quan hệ giữa các thành viên trong gia đình trở nên xa cách.
Dậy thì là giai đoạn rất nhạy cảm và trẻ dễ bị tổn thương bởi những lời nói, hành vi đùa giỡn của bạn bè.
Hơn nữa, ở giai đoạn này, trẻ bắt đầu có tình cảm với bạn bè.
Vì vậy, cha mẹ cần làm bạn với trẻ.
Để hiểu hơn về tâm tư và giúp trẻ vượt qua những vấn đề trong cuộc sống.
Bởi nếu giữ nguyên cách giáo dục có tính chất ép buộc, trẻ thường cố ý giấu đi những chuyện cá nhân.
Và không chia sẻ chuyện đó với gia đình vì lo sợ bị đánh hay bị la mắng.
Tới đây thì podcast của báo Sức khỏe và Đời sống đã kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị vào mỗi tối thứ bảy hàng tuần.